Đây là chuyến thăm đầu tiên của nhà lãnh đạo cao nhất của Đảng, Nhà nước Trung Quốc đến Việt Nam.
Sau Đại hội 20 Đảng Cộng sản Trung Quốc, một năm sau chuyến thăm lịch sử đến Trung Quốc.
Của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng vào tháng 10 năm 2022.
Chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình.
Đã thành công tốt đẹp, là dấu mốc quan trọng trong lịch sử quan hệ hai đảng, hai nước.
Và nâng tầm quan hệ hai nước.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình và phu nhân.
Đoàn đại biểu cấp cao Đảng, Nhà nước Trung Quốc đã đến đặt vòng hoa và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Lễ đón chính thức Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình và phu nhân.
Được tổ chức trọng thể tại Phủ Chủ tịch theo nghi thức cao nhất dành đón nguyên thủ quốc gia.
Trong thời gian chuyến thăm, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Tập Cận Bình.
Đã hội đàm với Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng.
Hội kiến với Thủ tướng Phạm Minh Chính, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình.
Nghe báo cáo về 36 văn bản thỏa thuận hợp tác đã được các ban bộ ngành trung ương và địa phương.
Ký kết trong chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam lần này của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình.
Hai nước đã ra tuyên bố chung nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Về việc tiếp tục làm sâu sắc và nâng tầm quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện.
Xây dựng cộng đồng chia sẻ tương lai Việt Nam Trung Quốc có ý nghĩa chiến lược.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và phu nhân Ngô Thị Mận.
Đã cùng Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình và phu nhân giáo sư Bành Lệ Viên.
Cùng nhiều lãnh đạo cấp cao hai bên đã tham dự gặp gỡ nhân sĩ hữu nghị và thế hệ trẻ hai nước.
Chuyến thăm diễn ra vào thời điểm kỷ niệm 15 năm Việt Nam và Trung Quốc.
Thiết lập quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện.
Đây là một dấu mốc lịch sử mới trong quan hệ Việt Nam Trung Quốc.
Chuyến thăm Việt Nam lần này của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình cùng phu nhân.
Rất có ý nghĩa, đúng vào dịp hai nước chúng ta kỷ niệm 15 năm.
Xác lập quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện.
Và trong những năm qua, quan hệ hai đảng, hai nước và nhân dân hai nước.
Đã có nhiều bước phát triển.
Rất quan trọng, sâu sắc và toàn diện.
Thể hiện nổi bật ở sự hiểu biết, tin cậy lẫn nhau được củng cố.
Hai nước đã trở thành các đối tác kinh tế hàng đầu của nhau.
Hợp tác quốc phòng an ninh đã trở thành một trong những trụ cột của quan hệ.
Hợp tác trong các lĩnh vực khác và giao lưu nhân dân không ngừng được mở rộng và ngày càng phong phú.
Từ việc coi trọng cao độ quan hệ giữa hai đảng, hai nước.
Với những thành tựu của quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện trong 15 năm qua.
Và trước những yêu cầu mới, hai bên nhất trí xây dựng cộng đồng chia sẻ tương lai Việt Nam Trung Quốc.
Có ý nghĩa chiến lược, nỗ lực vì hạnh phúc của nhân dân hai nước.
Vì hòa bình và tiến bộ của nhân loại, phù hợp với hiến chương Liên Hợp Quốc và luật pháp quốc tế.
Trên nguyên tắc tôn trọng lẫn nhau, hợp tác bình đẳng cùng có lợi.
Tôn trọng độc lập, chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của nhau.
Kiên trì giải quyết bất đồng thông qua biện pháp hòa bình. Tôi và đồng chí Tổng Bí thư.
一 道 宣布 构建 具有 战略意 义的 中越 命运 共 同 体，Phú Trọng đã cùng tuyên bố xây dựng cộng đồng chia sẻ tương lai Trung Quốc Việt Nam có ý nghĩa chiến lược, mở ra giai đoạn mới phát triển quan hệ hai đảng, hai nước Trung Việt. Đây là quyết sách chiến lược quan trọng mà hai nước chúng ta đã đưa ra, xuất phát từ sự phát triển của chủ nghĩa xã hội thế giới và thực hiện sự ổn định lâu dài của hai nước Trung Việt, bắt nguồn từ tình hữu nghị truyền thống Trung开 启了 中 越 两党 两 国关系 发展 新阶 段。 这是我们 从 振 兴深 深植根 于。
Quốc Việt Nam, phù hợp với lợi ích chung và nguyện vọng mong muốn chung của nhân dân hai nước.中 越 传 统 友好。
15 năm kể từ khi hai nước thiết lập quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện vào năm 2008 đến nay.
Hợp tác trên các lĩnh vực đã đạt được tiến triển tích cực toàn diện.
Hướng tới tương lai, phía Trung Quốc nhấn mạnh kiên trì chính sách hữu nghị với Việt Nam, coi Việt Nam.
Là hướng ưu tiên trong ngoại giao láng giềng.
Phía Việt Nam khẳng định luôn coi quan hệ Việt Nam Trung Quốc là ưu tiên hàng đầu.
Trong chính sách đối ngoại độc lập, tự chủ, đa phương hóa, đa dạng hóa của Việt Nam.
Đây là lựa chọn chiến lược của hai bên.
Hai bên nhấn mạnh kiên định ủng hộ hai đảng, hai nước và nhân dân hai nước kiên trì tự chủ chiến lược.
Tự chủ lựa chọn con đường phát triển phù hợp với tình hình đất nước mình.
Kiên trì xử lý thỏa đáng và tích cực giải quyết bất đồng.
Thông qua biện pháp hòa bình trên cơ sở hiểu biết lẫn nhau, tôn trọng lẫn nhau, phù hợp với luật pháp quốc tế.
Duy trì đà phát triển tốt đẹp của quan hệ Việt Nam Trung Quốc.
Hai bên nhất trí cho rằng chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình đã thành công tốt đẹp.
Là dấu mốc quan trọng trong lịch sử quan hệ hai đảng, hai nước.
Góp phần quan trọng vào phát huy tình hữu nghị truyền thống Việt Nam Trung Quốc.
Nâng tầm quan hệ Việt Nam Trung Quốc trong thời kỳ mới, thúc đẩy hòa bình, ổn định và phát triển của khu vực và thế giới.
Như vậy, đến thời điểm này có thể khẳng định là chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình.
Đã diễn ra thành công tốt đẹp, góp phần vào thành công chung đó có sự nỗ lực hoàn thành tốt các nhiệm vụ của lực lượng công an nhân dân.
trong quá trình diễn ra sự kiện đối chiến
Đối ngoại đặc biệt này, công tác bảo đảm an ninh an toàn đã được đặt ra ở mức cao nhất, đặc biệt nhất.
Với yêu cầu đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn cho đoàn được đặt ra ở mức cao nhất, đặc biệt nhất.
Ngay sau khi nhận thông tin về chuyến thăm, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã chủ động phối hợp chặt chẽ với các đơn vị liên quan.
Như Ban Đối ngoại Trung ương, Cục Hàng không Việt Nam, các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an để nắm thông tin.
Chương trình, tình hình và các vấn đề liên quan chuyến thăm nhằm phát hiện, ngăn chặn, vô hiệu hóa kịp thời mọi âm mưu đe dọa an ninh an toàn cho đoàn.
Đảm bảo các yêu cầu về nghi lễ đối ngoại theo quy định, xác định rõ khu vực trọng tâm trọng điểm, thường xuyên cập nhật tình hình.
Kịp thời bổ sung điều chỉnh phương án bảo vệ, bảo đảm hiệu quả và sát với thực tế, tổ chức diễn tập phương án di chuyển.
Và bảo đảm an ninh an toàn mọi hoạt động của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc trong thời gian hoạt động tại Việt Nam.
Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã tham dự và chủ trì tổ chức 8 cuộc làm việc với đoàn tiền trạm an ninh Trung Quốc để thống nhất các biện pháp công tác bảo vệ.
bộ tư lệnh cảnh vệ đã tham dự và chủ trì tổ chức tám cuộc làm việc với đoàn tiến trạm an ninh trung quốc để thống nhất các biện pháp công tác bảo vệ
Trên cơ sở kế hoạch của Bộ Tư lệnh, Phòng bảo vệ sự kiện đặc biệt quan trọng và khách quốc tế.
Đơn vị chủ công trong công tác bảo vệ đã xây dựng phương án bảo vệ, huy động tối đa lực lượng tham gia công tác bảo vệ.
Các yêu cầu về công tác đảm bảo an ninh về phía phía bạn đưa ra cũng rất là đòi hỏi rất là cao.
Để đảm bảo cho sự thành công.
Thì chúng tôi phải nghiên cứu lại tất cả các cái phương án đã bảo vệ trước đây đối với chủ tịch và phu nhân.
Để từ đó chúng ta xây dựng một cái phương án chu đáo nhất, tỉ mỉ nhất và đáp ứng được cái yêu cầu.
Cùng với đó thì có những cái biệt lệ đối với lần này.
Đòi hỏi là đấy là chúng tôi phải xây dựng các phương án đó.
Mà chính từ cái tình đồng chí.
Chúng ta phải tạo được cái sự niềm tin, cái niềm tin trong công tác để bạn thực sự tin tưởng về lực lượng cảnh vệ của Việt Nam.
Mỗi cán bộ chiến sĩ của chúng tôi phải có bản lĩnh, cái sự tự tin và sự chuyên nghiệp trong công tác.
Với kinh nghiệm bảo vệ phu nhân Bành Lệ Viên trong chuyến thăm Việt Nam cùng Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình và phu nhân năm 2000.
Thiếu tá Đặng Hồng Nhung, cán bộ phòng bảo vệ sự kiện đặc biệt quan trọng.
Tiếp tục được giao nhiệm vụ bảo vệ phu nhân trong chuyến thăm lần này.
Không tránh khỏi những áp lực do chính mình đặt ra khi thực hiện nhiệm vụ lần hai.
Song với tinh thần trách nhiệm và quyết tâm cao, Thiếu tá Đặng Hồng Nhung đã cùng đồng đội hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Kết thúc chuyến thăm của mình tại chân cầu thang máy bay.
Thì phu nhân cũng đã chia sẻ với tôi rằng là tôi thực sự rất là hài lòng về công tác an ninh của tất cả các đồng chí.
Cảm thấy rất là thân thuộc như đang chính trên đất nước của mình.
Chuyến thăm Việt Nam của Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và phu nhân.
Không chỉ thành công trên phương diện ngoại giao mà còn thành công trên phương diện công tác bảo đảm an ninh an toàn.
Tiếp tục khẳng định uy tín, vị thế của lực lượng cảnh vệ Việt Nam nói riêng.
Và lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam nói chung, để lại hình ảnh đẹp trong lòng bạn bè quốc tế.
Ngày hôm nay tại Hà Nội, Thượng tướng Lương Tam Quang.
Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi tiếp ngài David Morrison, Thứ trưởng Ngoại giao Canada.
Thứ trưởng Lương Tam Quang hoan nghênh chào mừng ngài David Morrison, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Canada.
Và đoàn Bộ Ngoại giao Canada thăm chính thức Việt Nam.
Nhân dịp hai nước kỷ niệm 50 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Canada.
Thứ trưởng Lương Tam Quang đánh giá, sau 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Mối quan hệ giữa hai nước tiếp tục duy trì đà phát triển ổn định, thực chất, toàn diện.
Và đạt được nhiều kết quả tích cực trên các lĩnh vực chính trị.
Ngoại giao, thương mại, đầu tư, hợp tác phát triển, quốc phòng an ninh, văn hóa giáo dục.
Khoa học công nghệ, giao lưu nhân dân và du lịch.
Quan hệ song phương được nhiều thế hệ lãnh đạo hai nước quan tâm vun đắp.
Thể hiện rõ nhất qua các chuyến thăm lẫn nhau, các cuộc tiếp xúc thường xuyên.
Các chuyến thăm của lãnh đạo cấp cao hai bên không chỉ tạo xung lực mạnh mẽ.
Thúc đẩy quan hệ song phương phát triển trên tất cả các lĩnh vực.
Mà còn mang ý nghĩa biểu tượng đưa hai đất nước, nhân dân hai nước xích lại gần nhau hơn.
Để đạt được những bước tiến trong quan hệ hợp tác chuyên ngành thực thi pháp luật ngày nay.
Đồng chí Thứ trưởng cho biết, phải kể đến đóng góp vai trò cầu nối tích cực, có hiệu quả.
Của Đại sứ quán Canada tại Việt Nam, quan hệ hợp tác an ninh thực thi pháp luật.
Giữa Bộ Công an và các cơ quan đối tác Canada như Cảnh sát Hoàng gia Canada.
Cơ quan biên mậu Canada đi vào chiều sâu và đạt nhiều kết quả tích cực.
Về chia sẻ thông điệp cấp cao, hợp tác phòng chống tội phạm và đào tạo tập huấn, nâng cao năng lực.
Thay mặt đoàn ngoại giao Canada, ngài David Morrison cảm ơn Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Đã dành thời gian tiếp đoàn, ngài David Morrison tái khẳng định.
Thời gian qua, quan hệ song phương Việt Nam Canada, đặc biệt trên lĩnh vực kinh tế.
Thương mại, đầu tư đã đạt được những thành tựu to lớn.
Trong thời gian tới, Thứ trưởng Ngoại giao Canada mong muốn tiếp tục nhận được sự hợp tác.
Và hỗ trợ của Chính phủ Việt Nam nói chung và Bộ Công an Việt Nam nói riêng.
Để đưa quan hệ hai nước đi vào chiều sâu, thực chất và hiệu quả.
Thưa quý vị, quá trình xây dựng phấn đấu.
đã liên tiếp tạo được những dấu ấn thành tựu nổi bật hướng tới chào mừng đại hội
thành lập hiệp hội thể thao công an nhân dân việt nam nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi tám
thể thao thành tích cao công an nhân dân tham dự một trăm linh sáu giải quốc gia quốc tế

tại giải vô địch và súng thế giới năm hai nghìn hai mươi ba vận động viên công an nhân dân trịnh thu vinh

Các vận động viên ngành công an đã đạt được gần 2.500 huy chương, trong đó có hơn 200 huy chương quốc tế, đóng góp nhiều thành tích xuất sắc vào thành công chung.
tại asia đạt mười hai huy chương trong đó có bốn huy chương vàng bốn huy chương bạc bốn huy chương đồng
106 giải quốc gia, quốc tế, đạt 656 huy chương các loại, trong đó đạt 196 huy chương vàng, 192 huy chương bạc, 268 huy chương đồng.
Vô địch bắn súng thế giới năm 2023, vận động viên Công an Nhân dân Trịnh Thu Vinh xuất sắc giành vé tham gia Olympic Paris 2024. Tại SEA Games 32, đạt 12 huy chương trong.

nghị ba quân trương chiến công hạng nhất quân trương nào động hạng ba

Trong những năm qua, Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an.
Luôn luôn quan tâm lãnh đạo chỉ đạo phát triển thể dục thể thao trong công an.
Nhân dân. Cũng đã xác định đầu tư cho thể dục thể thao là đầu tư cho con người.
Cho sự phát triển của đất nước là nhiệm vụ rất quan trọng.
Góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Và xây dựng lực lượng Công an Nhân dân chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Trong thời gian tới thì Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã xác định.
Chủ trương phát triển thể dục thể thao Công an Nhân dân trên cả ba lĩnh vực.
Thể thao phong trào, thể thao ứng dụng và thể thao thành tích cao.
Với mục tiêu trọng tâm là phải đổi mới, phát triển thể dục thể thao phong trào.
Nhằm nâng cao sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ, phục vụ công tác chiến đấu của lực lượng Công an Nhân dân.
Phải xây dựng được cái chiến lược phát triển thể thao thành tích cao.
Thi đấu tại các giải quốc gia, khu vực và quốc tế.
Tạo động lực cho thể dục thể thao phong trào trong Công an Nhân dân ngày càng phát triển rộng khắp.
Và phải tăng cường giao lưu, hợp tác quốc tế trên lĩnh vực thể dục thể thao.
Nhằm góp phần quảng bá hình ảnh của Công an Nhân dân và đất nước Việt Nam đến bạn bè quốc tế.
Trải qua hơn 64 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Thể dục thể thao Công an Nhân dân đã không ngừng lớn mạnh về mọi mặt.
Và với những thành tích này đã thêm một lần nữa minh chứng và khẳng định.
Vinh thế của thể thao Công an Nhân dân Việt Nam trong khu vực.
Và khả năng vươn tầm hướng tới những đấu trường lớn.
Đây cũng là tiền đề, là những dấu ấn để thể dục thể thao Công an Nhân dân hướng tới đại hội.
Thành lập Hiệp hội Thể thao Công an Nhân dân Việt Nam.
Với mục tiêu xây dựng Hiệp hội Thể thao Công an Nhân dân Việt Nam.
Hoạt động hiệu lực, hiệu quả, phát huy được mọi nguồn lực phát triển.
Và phong trào thể dục thể thao, góp phần từng bước hội nhập, phát triển.
Và nâng cao thành tích, vị thế của thể thao Công an Nhân dân nói riêng.
Và thể thao Việt Nam nói chung. Qua đó tạo sân chơi, điều kiện thuận lợi.
Cho cán bộ, chiến sĩ rèn luyện sức khỏe, ý chí, phẩm chất đạo đức.
Phục vụ yêu cầu nhiệm vụ công tác chiến đấu, xây dựng lực lượng.
Công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Thưa quý vị, vào chiều nay tại Hà Nội, Điện ảnh Công an Nhân dân.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã chính thức ra mắt bộ phim.
Đội điều tra số 7. Đây là một trong những dự án phim đặc biệt.
Hướng tới kỷ niệm 80 năm ngày truyền thống lực lượng công an nhân dân.
Và cũng là dấu mốc mới đánh dấu sự trở lại của điện ảnh Công an Nhân dân.
Với mảng phim truyện.
Đội điều tra số 7 là bộ phim về đề tài hình sự, đánh dấu sự trở lại.
Của điện ảnh Công an Nhân dân sau nhiều năm vắng bóng ở mảng phim truyện.
Theo ekip sản xuất, đội điều tra số 7 khắc họa sự mưu trí, dũng cảm.
Tinh thần cống hiến hy sinh của lực lượng công an nhân dân.
Chất liệu từ những vụ án có thật là cảm hứng cho ekip sáng tạo.
Và cái kết hoàn toàn bất ngờ, vừa tạo tính hấp dẫn và truyền tải thông điệp.
Của cả bộ phim. Bộ phim đào sâu vào những vụ trọng án ly kỳ.
Cuộc đối đầu cân não giữa các chiến sĩ với những tên tội phạm đặc biệt nguy hiểm.
Đây là series phim hình sự trinh thám sản xuất theo mùa.
Mỗi mùa tổng hợp các vụ án khác nhau nhưng với nội dung kịch bản có tính móc xích.
Chúng ta phải truy nã đến cùng. Và các nhân vật có liên quan đến nhau.
Đến nay đã hoàn tất mùa 1 với 15 tập có nội dung sâu chuỗi 3 vụ án lớn.
Đã xảy ra trên địa bàn thành phố Hà Nội và một số tỉnh thành khác.
Bộ phim Đội điều tra số 7 được kỳ vọng sẽ gây ấn tượng, ghi dấu ấn mạnh mẽ.
Bởi sự đầu tư kỹ lưỡng về kịch bản với những vụ án có thật, gay cấn, các pha hành động hấp dẫn.
Bên cạnh đó, về ekip thực hiện, dàn diễn viên, kỹ xảo và cơ sở vật chất kỹ thuật.
Cũng được đầu tư khác biệt, chỉn chu.
Bộ phim sẽ được phát sóng lúc 21 h các ngày thứ Bảy, Chủ nhật hàng tuần trên kênh INTV.
Bắt đầu từ ngày 23 tháng 12, phát sóng đồng thời trên các kênh truyền hình nhân dân.
Truyền hình Quốc hội vào cuối tháng 12 năm 2023 và trên hạ tầng OTT.
Các đài truyền hình địa phương và trên các nền tảng xã hội khác.